Cùng dự có Phó Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia, Chủ tịch Thượng viện Vương quốc Campuchia Samdech Say Chhum, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Hoàng cung Samdech Kong Somon và đông đảo đại diện các tầng lớp nhân dân Campuchia.
Tháng 5 năm 2016, chính quyền tỉnh Preah Sihanouk và Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia đã sửa chữa, tu bổ, tôn tạo lại trên diện tích gần 7.000 m2 với tổng kinh phí hơn 600.000 đô la Mỹ.
Là một trong những công trình lịch sử, văn hóa, biểu tượng thiêng liêng của tình đoàn kết đặc biệt giữa Việt Nam và Campuchia.
Chính là sự tri ân của Đảng, Nhà nước, nhân dân và quân đội hai nước đối với các anh hùng liệt sĩ, quân tình nguyện Việt Nam và cán bộ.
Chiến sĩ quân đội Hoàng gia Campuchia đã hy sinh vì nền độc lập tự do của đất nước và hạnh phúc của nhân dân.
Tổng Bí thư khẳng định lịch sử không bao giờ bị lãng quên và không ai bị quên lãng.
Vinh quang đời đời thuộc về những con người ưu tú đã ngã xuống vì tổ quốc của cả hai dân tộc.
Tổng Bí thư nêu rõ tình đoàn kết hữu nghị truyền thống và sự hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Campuchia.
Là một trong những nhân tố tạo nên sức mạnh của hai nước chúng ta.
Là sự bảo đảm vững chắc cho các thế hệ con cháu mai sau của hai dân tộc được sống trong thái bình và hạnh phúc.
Tổng Bí thư tin tưởng vững chắc rằng với quyết tâm và sự nỗ lực của hai nước.
Hai dân tộc, không một thế lực nào có thể phá vỡ mối quan hệ gắn bó giữa hai nước.